Sau hơn 2 tháng giao tranh với lực lượng Hamas ở dải Gaza, hôm qua Israel đã mở rộng phạm vi tấn công quân sự sang bờ Tây, khiến nhiều người Palestine thiệt mạng.
Israel cho biết đã thu giữ nhiều vũ khí ở bờ Tây nhưng không nói rõ chiến dịch tấn công hiện nay sẽ còn kéo dài bao lâu.
Trong khi đó, thì thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Hamas khẳng định sẵn sàng đàm phán với Israel về bất kỳ thỏa thuận hoặc sáng kiến nào có thể dẫn đến một lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Theo các nguồn tin từ Palestine, thì chiến dịch quân sự này kéo dài hơn một ngày qua của Israel tại bờ Tây đã khiến ít nhất 7 người Palestine thiệt mạng.
Trong chiến dịch tấn công vào bờ Tây, quân đội Israel đã thu giữ 30 loại vũ khí đạn dược và khí tài quân sự, đồng thời xóa bỏ các phòng thí nghiệm chất nổ và đài quan sát ngầm của Palestine.
Phía Israel cũng có 4 binh sĩ bị thương trong chiến dịch này.
Liên quan đến chiến sự tại Gaza, Israel tuyên bố sẽ tiếp tục chiến dịch dù có hay không sự ủng hộ của quốc tế.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đưa ra nghị quyết yêu cầu các bên ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza.
Trong khi đó, thì thủ lĩnh của Hamas nêu rõ phong trào này sẵn sàng thảo luận về bất kỳ thỏa thuận sáng kiến nào có thể giúp chấm dứt các hành động tấn công quân sự Israel và thiết lập khu vực sinh sống ổn định cho người Palestine ở dải Gaza và khu bờ.